Chú ý vậy? Vâng, xin chào anh Thái Dũng, xin chào chị Linh Chi, kính chào quý vị và các bạn.
Có thể nói là tình trạng vận chuyển hàng cấm qua đường hàng không chưa bao giờ hết nóng.
Vào ngày 29 tháng 12 năm 2016, thì một lô hàng gồm hơn 50 kg sừng động vật.
Nghi là sừng tê giác đã bị phát hiện bắt giữ tại cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
Và đến ngày hôm qua 14 tháng 3 năm 2017.
Thì lực lượng chức năng lại tiếp tục bắt giữ một lô hàng sừng động vật nghi là sừng tê giác.
Nhưng lần này thì số lượng đã tăng lên hơn gấp đôi với tổng trọng lượng là hơn 120 kg.
Điều đáng nói là hai vụ việc này không chỉ giống nhau.
Ở chỗ đều cùng là hàng cấm nhập khẩu.
Mà còn đến từ cùng một nơi và đều không xác định được người nhận.
Chi tiết của vụ việc thì sẽ có trong phần sau của bản tin.
Còn bây giờ là thông tin công an huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Đã phá thành công chuyên án ma túy lớn qua biên giới.
Thu giữ 6 viên ma túy tổng hợp.
Tại khu vực xã Mường Cai, huyện Sông Mã.
Lực lượng chức năng đã bắt giữ hai đối tượng về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Thu giữ tại chỗ khoảng 6 viên ma túy tổng hợp, 70 g heroin.
Một dao nhọn, hai xe máy cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Các đối tượng bị bắt là Quàng Văn Cấp, chú tại xã Mường Cai, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Và Sồng Thọ Pó, tên gọi khác là Bua Tộng, quốc tịch Lào.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng khai nhận.
Đã mua số ma túy trên của một người đàn ông không rõ danh tính và địa chỉ.
Phía bên kia biên giới về bán kiếm lời.
Khi đang trên đường vận chuyển vào nội địa để tiêu thụ đến khu vực xã Mường Cai, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Thì bị các lực lượng chức năng bắt giữ.
Vay nợ không có tiền trả, ra tay giết luôn chủ nợ.
Đối tượng đã nhanh chóng bị công an tỉnh Bắc Ninh bắt giữ.
Đối tượng là Nguyễn Quang Sáng, 31 tuổi, ở thôn Đức Nhân, xã Trạm Lộ, huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh.
Trước đó vào ngày 11 tháng 3, tại cửa hàng tạp hóa của chị Phạm Thị Huệ, 33 tuổi, ở thôn Ngọc Nội, xã Trạm Lộ.
Sáng đã dùng dao bầu đâm nhiều nhát làm chị Huệ bị thương nặng phải đi cấp cứu và tử vong.
Tại Bệnh viện Đa khoa huyện Thuận Thành. Tại cơ quan điều tra, Sáng khai nhận bản thân có vay chị Huệ 270 triệu đồng.
Trong quá trình đến nhà khất nợ đã nảy sinh mâu thuẫn giữa hai người.
Dẫn tới việc đối tượng dùng dao đâm nhiều nhát gây nên cái chết của chủ nợ.
Sau 6 giờ đồng hồ truy đuổi, vào lúc 0 giờ 50 phút sáng ngày hôm nay 15 tháng 3.
Công an tỉnh Sơn La đã bắt được đối tượng Nguyễn Sơn Hà, 28 tuổi, trú tại tổ 6 phường Triềng Lề, thành phố Sơn La.
Về hành vi giết người. Điều đáng nói là vụ việc xuất phát từ mâu thuẫn nhỏ nhưng lại dẫn đến hậu quả nghiêm trọng.
Người mất mạng, kẻ bị bắt. Phóng viên Minh Phong INTV Sơn La sẽ thông tin chi tiết vụ việc tại hiện trường.
Kính thưa quý vị và các đồng chí, ngay trong đêm sau khi bắt giữ được đối tượng.
Thì cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La đã tiến hành lấy lời khai, củng cố chứng cứ, hoàn thiện hồ sơ thủ tục.
Nhằm điều tra làm rõ hành vi phạm tội của đối tượng và đưa ra xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Nạn nhân trong vụ án này là Nguyễn Kim Long, 23 tuổi, chú xã Cò Nòi, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La.
Trước đó khoảng 17 h 30 phút ngày 14 tháng 3, trong khi đang uống bia trên đường Lê Duẩn, thành phố Sơn La.
Một trong số đàn em của Nguyễn Sơn Hà là Cà Văn Công đã xảy ra mâu thuẫn dẫn đến cãi nhau với một nhóm đối tượng.
Sau đó nhóm đối tượng này rủ thêm người, trong đó có Nguyễn Kim Long, đến nơi Nguyễn Sơn Hà trọ ở tổ 3 phường Quyết Tâm.
Để tìm Cà Văn Công giải quyết mâu thuẫn.
Tại đây đã xảy ra xô xát giữa Nguyễn Sơn Hà và nhóm đối tượng nói trên.
Trong lúc xô xát, Nguyễn Sơn Hà đã dùng dao nhọn có sẵn tại phòng trọ đâm vào ngực Nguyễn Kim Long.
Khiến Long tử vong trên đường đi cấp cứu.
Ngay sau khi gây án, đối tượng đã bỏ trốn.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Sơn La đã tổ chức lực lượng phối hợp với các đơn vị chức năng.
Công an tỉnh và công an thành phố Sơn La khám nghiệm hiện trường, tử thi, điều tra xác minh và truy tìm hung thủ.
Sau 6 giờ đồng hồ, bằng các biện pháp nghiệp vụ, các lực lượng chức năng công an tỉnh Sơn La đã bắt giữ được đối tượng.
Khi hắn đang lẩn trốn tại xã Triềng Lao, huyện Mường La, tỉnh Sơn La.
Được biết đối tượng Nguyễn Sơn Hà đã có một tiền án về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
công an tỉnh sơn la và công an thành phố sơn la đã tập trung hết lực lượng
Khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi và tổ chức điều tra và truy bắt đối tượng. Thế cho nên.
Để đến 0 giờ 50 phút ngày 15 tháng 3 năm 2017 đã bắt được đối tượng.
Và chúng tôi sẽ kiên quyết xử lý theo nghiêm minh theo quy định của pháp luật.
Vụ việc lại một lần nữa gióng lên hồi chuông.
Cảnh tỉnh về cách hành xử của lứa tuổi thanh niên trong xã hội hiện nay, chỉ vì mâu thuẫn nhỏ trong đời sống sinh hoạt hàng ngày đã sẵn sàng tước đi mạng sống của người khác.
Như đã nói ở đầu bản tin, một vụ vận chuyển sừng động vật nghi là sừng tê giác với số lượng lớn qua cửa khẩu quốc tế Nội Bài vừa bị lực lượng chống buôn lậu Tổng cục Hải quan phát hiện và bắt giữ vào chiều qua.
Cụ thể, qua công tác soi chiếu hành lý hàng hóa nhập khẩu, lực lượng chống buôn lậu Tổng cục Hải quan phát hiện hai chiếc vali nghi vấn nhưng không có người nhận.
Hai chiếc vali được vận chuyển trên chuyến bay của hãng hàng không Kenya Airways có số hiệu KQ870 từ thành phố Nairobi, Kenya đến Hà Nội vào lúc 13 h ngày 14 tháng 3.
Tiến hành mở hai vali hành lý này, lực lượng chức năng phát hiện bên trong chứa số lượng lớn sừng động vật nghi là sừng tê giác, tổng trọng lượng hơn 120 kg.
Theo nhận định của cán bộ hải quan thì số sừng động vật trên ước tính có giá trị lên đến khoảng 2 triệu đô la Mỹ.
Cũng liên quan đến hàng cấm nhập khẩu thì vào tối qua, lực lượng quản lý thị trường thành.
Hồ Chí Minh đã kiểm đếm sơ bộ kho hàng máy điều hòa cũ thuộc diện cấm nhập khẩu, được lực lượng chức năng phát hiện cùng ngày.
Kho hàng khá lớn có địa chỉ tại tỉnh lộ 2 ấp 3 xã Phước Vĩnh An, huyện Củ Chi.
Sản phẩm thì có xuất xứ từ Nhật Bản, Trung Quốc, gồm 326 cục nóng, 111 cục lạnh với tổng trị giá ước tính khoảng 1 tỷ đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ hàng vẫn chưa đến làm việc với lực lượng chức năng.
Toàn bộ số hàng sẽ được niêm phong chuyển về kho hàng quản lý thị trường chờ xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó, quản lý thị trường tp Hcm cũng kiểm tra phát hiện một container hàng nhập lậu đã qua sử dụng tại một địa chỉ trên đường Kinh Dương Vương, quận Bình Tân.
Hàng hóa bao gồm các mặt hàng điện gia dụng như là nồi cơm, bếp điện có xuất xứ từ Nhật Bản và Trung Quốc.
Một cán bộ quản lý thị trường cho biết là các đầu nậu thường tập kết tân trang lại các mặt hàng cũ ở khu vực ngoại thành, sau đó bán cho người tiêu dùng.
Riêng các mặt hàng nội địa xuất xứ Nhật Bản thì được người tiêu dùng rất ưa chuộng, giá khá cao dù là hàng đã qua sử dụng.
Vâng, hẳn là quý vị còn nhớ vụ việc hai vợ chồng nguyên tiếp viên hàng không buôn lậu 80 lượng vàng xảy ra vào tháng 7 năm 2016.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội vừa hoàn tất cáo trạng truy tố hai vợ chồng bị can Hoàng Thị Ngọc Anh và Nguyễn Ngọc Sang cùng trú tại Hà Nội về tội buôn lậu.
Hoàng Thị Ngọc Anh là tiếp viên của hãng hàng không quốc gia Việt Nam nhưng đã nghỉ việc không lương từ năm 2014.
Cùng bị truy tố với vợ chồng Ngọc Anh trong vụ án này còn có Phạm Duy Nhuận sinh năm 1980, nguyên là nhân viên kỹ thuật thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên sửa chữa tàu bay, công ty Vaeco, về cùng tội danh nêu trên.
Theo kết quả điều tra, từ mối quan hệ quen biết của một người tên là Hà, là lao động Việt Nam tại Hàn Quốc, Ngọc Anh biết giá vàng ở Việt Nam thấp hơn giá vàng tại Hàn Quốc nên đã nảy sinh ý định mua vàng tại Việt Nam, mang sang Hàn Quốc để bán kiếm lời.
Ngọc Anh thỏa thuận với Phạm Duy Nhuận để đem được hàng hóa lên tàu bay mà không bị kiểm tra.
Vào ngày 27 tháng 7 năm 2016, Công an thành phố Hà Nội đã phối hợp với Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Nội Bài, Cục Hải quan thành phố Hà Nội, Cảng hàng không Nội Bài kiểm tra đối với hai hành khách Hoàng Thị Ngọc Anh và Nguyễn Ngọc Sang đã làm xong thủ tục xuất cảnh sang Hàn Quốc trên chuyến bay mang số hiệu VN416 từ Việt Nam đi Hàn Quốc.
Phát hiện một gói ni lông bên ngoài cuốn băng dính màu đen được cất giấu dưới ghế ngồi của Sang.
Qua kiểm tra bên trong gói ni lông này thì có 4 miếng vàng nặng 3.150,2 gram với hàm lượng là 99,99%, tương đương với 84 lượng vàng.
Liên quan đến vụ thai phụ 29 tuổi ở Hạ Long, Quảng Ninh bị hôn mê, co giật và chết não sau khi tới khám thai và điều trị bệnh phụ khoa tại phòng khám đa khoa 168 Hà Nội.
Dù đã được các bác sĩ tích cực cứu chữa, nhưng thai phụ này đã tử vong vào chiều qua.
Trước đó vào chiều ngày 5 tháng 3, thai phụ này đã tới phòng khám đa khoa 168 Hà Nội để khám thai và bệnh phụ khoa.
Tuy nhiên, tới tối cùng ngày, gia đình nhận được tin báo về việc chị đang phải cấp cứu tại khoa cấp cứu bệnh viện Bạch Mai trong tình trạng hôn mê, co giật, tiên lượng xấu.
Nghiêm trọng hơn, bác sĩ Trịnh Túc Vinh, người Trung Quốc là người đã chỉ định điều trị cho bệnh nhân này thì đã bỏ trốn.
Sau khi biết được thông tin về ca tai biến nghiêm trọng này, Bộ Y tế yêu cầu Sở Y tế Hà Nội chỉ đạo khẩn trương lập hội đồng chuyên môn theo quy định của Luật khám chữa bệnh để xác định nguyên nhân tai biến đối với thai phụ này, đồng thời yêu cầu Sở Y tế Hà Nội phối hợp với các cơ quan chức năng triệu tập và yêu cầu bác sĩ người Trung Quốc báo cáo tường trình chi tiết quá trình khám chữa bệnh cho bệnh nhân. Liên quan đến tình trạng